Khi nói về chiến dịch Điện Biên Phủ, chúng ta không thể quên ý nghĩa lịch sử của ngã ba Cò Nòi.
Địa danh ghi đậm mốc son lịch sử, góp phần làm nên chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Ngã ba Cò Nòi nằm trên địa phận xã Cò Nòi, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La.
Xã Cò Nòi từng hai lần được phong tặng danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân và Anh hùng lao động thời kỳ đổi mới.
Đã hơn 60 năm trôi qua, những người lính tham gia chiến dịch Điện Biên Phủ năm nào mới có dịp trở lại mảnh đất lịch sử anh hùng.
Dâng nén tâm hương thành kính trước vong linh những người đồng chí, đồng đội.
Không ai giấu được sự nghẹn ngào, ký ức về một thời bom đạn lại ùa về. Chúng tôi cũng chỉ là chôn vội anh em thôi, chứ không có thể mà cũng chẳng có cái gì để mà làm bền vững cả. Chỉ là một cái chăn thôi, một cái màn gói anh em lại thôi. Và cũng đã đào vội đào vàng một cái ấy để mà chôn cất anh em thôi.
Và sau đó đóng một cái cọc ghi tên. Cái cọc này bằng gỗ. Thì với thời gian thì nó cũng đi thôi.
Cho nên lần nào cũng vậy, khi đến đây chúng tôi đều mang cái nỗi đau đó, mặc dù chúng tôi đã làm hết sức.
Sơn La giữ một vị trí rất quan trọng, cửa ngõ tiến vào Tây Bắc.
Đặc biệt, tuyến đường huyết mạch nối đồng bằng Bắc Bộ, chiến khu Việt Bắc, khu.
với chiến trường điện biên phủ
Chiến trường Điện Biên Phủ đều phải đi qua ngã ba Cò Nòi.
Nơi đây trở thành điểm sung yếu, trọng điểm đánh phá bằng máy bay của địch.
Nhằm cắt đứt con đường nối hậu phương của ta cho chiến dịch Điện Biên Phủ.
Tuy nhiên, bằng bàn tay, khối óc, ý chí quyết thắng của thanh niên xung phong.
Con đường lại hiện ra vững chãi, nối hậu phương với tiền tuyến.
Nhưng trả giá là 100 đồng chí thanh niên xung phong đã ngã xuống mà đến nay mới tìm được ba bộ hài cốt.
Với ý nghĩa và tầm vóc lớn lao của ngã ba Cò Nòi.
Tỉnh ủy Sơn La đã tìm giải pháp trùng tu, tôn tạo, nâng cấp di tích lịch sử này.
Trong thời gian tới, tỉnh cần phải quyết tập tiếp tục quan tâm.
Thứ nhất là công tác quy hoạch để làm sao đây phải là một cái khu di tích.
Mà được quản lý về quy hoạch của nhà nước đối với lại di tích cấp quốc gia.
Thứ hai nữa là cái phát huy di tích cũng phải cần được quan tâm hơn.
Đó là phải tuyên truyền làm sao để cho nhiều người biết đến với cái di tích này hơn.
Thế và cái thứ ba nữa là tôn tạo.
Những cái di tích gốc, ví dụ như là những cái phần hố bom ngày xưa.
Thì hiện nay là cũng chưa được khoanh vùng lại để tôn tạo.
Cò Nòi hôm nay trở thành trung tâm phát triển kinh tế.
Là nơi trung chuyển, cung ứng hàng nông sản lớn nhất ở Sơn La và khu vực Tây Bắc.
Tại đây đã hình thành hàng chục doanh nghiệp chế biến, vận chuyển nông lâm sản.
Mỗi năm doanh thu hàng chục tỷ đồng và hàng trăm hộ dân có thu nhập hàng tỷ đồng.
Đến thăm Cò Nòi, người ta không chỉ biết nơi đây với những truyền thống lịch sử cách mạng hào hùng.
Mà còn giữ thế tiên phong, đi đầu đẩy mạnh phát triển kinh tế trong công cuộc đổi mới xây dựng đất nước.
Thưa quý vị và các bạn, ngã ba Cò Nòi được nhắc đến như ngã ba Đồng Lộc.
Đây là những địa danh lịch sử gắn liền với công cuộc trường chinh chống giặc ngoại xâm của dân tộc ta.
Tại đây, 100 đồng chí thanh niên xung phong đã ngã xuống.
Cho chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ lừng lẫy Nam Châu, chấn động địa cầu.
Và như lời cố Đại tướng Võ Nguyên Giáp đã từng nói.
Chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ xét về lực lượng.
Là chiến công lẫy lừng của cả một thế hệ thanh niên, trong đó là thanh niên xung phong.
Ngày hôm nay xin được gọi các đồng chí là các anh, các chị.
Để như tuổi thanh xuân và công lao của các anh các chị.
Sẽ còn sống mãi trong lòng các thế hệ hôm nay và mai sau.